Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 8 bị cáo tổng cộng 90 năm 9 tháng tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk, trong đó Lê Hữu Cường và Hồ Quốc Cương.
Còn trong nhóm bị đánh có Phạm Văn Thành.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Thành và nhóm bạn đến quán karaoke của Cương để hát và uống bia.
Vì có mâu thuẫn từ trước với Cường nên Thành đã gọi điện rủ Cường đến nhằm mục đích trả thù.
Cường cùng các bị cáo còn lại mang hung khí đến quán karaoke.
Cương đã đưa cho Cường một khẩu súng bắn điện có hai viên đạn, một con dao dài và một số hung khí.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày hôm sau thì giữa nhóm của Cường và Thành xảy ra đánh nhau.
Hậu quả là trận hỗn chiến đã làm bốn người trong nhóm của Thành bị thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó có một người bị thương tích 60%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 8 bị cáo mức án từ 8 năm.
chín tháng cho đến mười sáu năm tù giam.
Trong đó Lê Hữu Cường lĩnh án 16 năm tù giam và chủ quán karaoke Hồ Quốc Cương lĩnh án 12 năm tù giam.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra một kho hàng trên khu vực biên giới thuộc huyện An Phú.
Phát hiện trong kho chứa gần 10 tấn đường cát nghi nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 11, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an huyện An Phú và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú do ông Phan Thanh Toàn.
chú xã Bình Long, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang làm chủ.
Tổ công tác phát hiện trong kho có chứa 191 bao đường cát loại 50 kg một bao, xuất xứ nước ngoài và không có nhãn phụ kèm theo.
Tổng trọng lượng hơn 9,5 tấn.
Ông Toàn đã không xuất trình được hóa đơn hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và cũng không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh theo quy định tại thời điểm kiểm tra.
Thông tin tạm dừng hoạt động tại các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là giả.
Đây là khẳng định của cơ quan chức năng thành phố khi trên mạng đã xuất hiện văn bản có nội dung như trên.
Đồng thời cơ quan chức năng đang phối hợp truy tìm các cá nhân lan truyền và tạo lập văn bản giả mạo.
Văn bản lan truyền trên các trang mạng xã hội ghi rõ tiếp tục dừng dịch vụ bán hàng ăn uống tại chỗ từ 12 h ngày 5 tháng 11 để phòng chống dịch COVID-19.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Đà Nẵng khẳng định đây là văn bản giả mạo được tạo bằng việc sửa ngày tháng ban hành và ngày tháng hiệu lực từ công văn trước đó của Ủy ban nhân dân thành phố.
Sở Thông tin và Truyền thông Đà Nẵng đã có công văn đề nghị Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử hỗ trợ xử lý tin giả nói trên.
Đồng thời đề nghị công an thành phố phối hợp truy tìm các cá nhân lan truyền và tạo lập văn bản giả nêu trên.
sở thông tin và truyền thông đề nghị cục phát thanh truyền hình và thông tin điện tử hỗ trợ xử lý tin giả nêu trên
Thời gian vừa qua, trên mạng xã hội liên tục chia sẻ và lên án hành động dã man thiêu sống chú mèo của một nam thanh niên.
Nhờ sự cứu giúp của người dân, chú mèo không tử vong, song đã bị bỏng nặng.
Mình thấy thực sự là quá là tàn nhẫn và mình cũng không nghĩ rằng là lại con người có thể đối xử với cả một loài động vật như thế.
Mình mong muốn rằng là pháp luật nên răn đe và mọi người có thể lên án những hành động như vậy.
Đối với mình thì mình coi chó mèo như là một người thân trong gia đình.
Đó, cho nên là khi mà mình nhìn thấy cái clip đó thì mình cảm thấy kiểu rất là xót xa.
Các bạn mang đến trong tình trạng có thể là bị gãy các chân tay, gãy các chi ấy, có thể là bị tổn thương da, có thể là bị đánh lòi ra mắt ra.
Tất nhiên với một người yêu động vật thì ai cũng sẽ bức xúc với cái tình trạng đấy.
Là một trong những trạm cứu hộ vật nuôi ít ỏi tại Hà Nội, hoạt động từ năm 2015 đến nay.
Nhóm Hà Nội Pets Adoption đã góp phần cứu giúp trên 5.000 ca chó mèo bị bỏ rơi, hoang lạc, bạo hành, đồng thời tìm mái ấm mới cho hàng trăm vật nuôi.
Bên cạnh đó, nhóm cũng tích cực nâng cao nhận thức về trách nhiệm của chủ nuôi thông qua mạng xã hội cũng như các hoạt động thiện nguyện.
Bên mình là đa số các ca về thì đều là nạn nhân của việc bị bạo hành, bị ngược đãi.
Thì các bé trong tình trạng rất là đáng thương.
Sau quá trình phục hồi điều trị, nhiều bé vẫn còn rất là nhút nhát, sợ hãi.
Không thể nào được như bình thường nữa.
Mình mong là nhà nước và các cái cơ quan chức năng có thể tuyên truyền được rộng rãi, phổ biến đến người dân.
Để cho những tình trạng mà các bé bị bạo hành như thế không còn xảy ra nữa.
Theo luật chăn nuôi năm 2018, vật nuôi bao gồm gia súc, gia cầm và động vật khác được con người thuần hóa, chăn nuôi.
Và nằm ngoài danh mục các loài động vật nguy cấp, quý hiếm được pháp luật bảo vệ.
Trước đây, hành động đánh đập, hành hạ tàn nhẫn vật nuôi được coi là một lựa chọn hành vi của cá nhân.
Người chủ có quyền lựa chọn hoặc không lựa chọn hành vi đó.
Tuy nhiên, từ thời điểm Nghị định 14/2021 NDCP của Chính phủ ban hành vào ngày 1 tháng 3 năm 2021.
Quy định xử phạt hành chính về chăn nuôi có hiệu lực vào tháng 4 năm 2021. Hành vi này được xếp vào nhóm bị cấm thực hiện.
Khoản 1, điều 29 nghị định này quy định người đánh đập, hành hạ tàn nhẫn đối với vật nuôi sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng.
Quy định xử phạt trong Nghị định 14 là rất rõ.
Tuy nhiên trong thực tế, việc triển khai thực hiện còn không ít bỡ ngỡ, khó khăn. Cơ quan nhà nước, cơ quan chính quyền trong nhiệm vụ đang thực hiện công vụ của mình được giao có chức năng khi mà phát hiện hành vi vi phạm đều có thẩm quyền xử phạt hành chính đối với việc bạo hành vật nuôi. Tôi cũng có thể nêu ra cụ thể một số đơn vị có thẩm quyền như là Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp, cơ quan công an, cơ quan quân đội, quản lý thị trường, cảnh sát biển chẳng hạn. Các văn bản này.
Trong cái lĩnh vực mà xử phạt đối với hành vi bạo hành vật nuôi.
Và vì thế đến nay thì cái số liệu về thống kê các trường hợp bị xử phạt thì hiện tại thì chưa nắm rõ được.
Và đôi khi các cơ quan chính quyền, cơ quan có thẩm quyền xử phạt thì chỉ mang tính nhắc nhở răn đe, phổ biến đến những người dân.
Trên thực tế, nghị định chế tài xử phạt những người có hành vi ngược đãi động vật nhận được sự ủng hộ đồng tình của dư luận.
Có biện pháp xử phạt vi phạm hành chính cụ thể.
Sẽ giúp người dân nâng cao hơn trong việc đối xử nhân đạo với vật nuôi.
Tuy nhiên, để những nghị định, chế tài này đi sâu hơn vào đời sống.
Các cơ quan chính quyền địa phương cần có những biện pháp tuyên truyền cũng như mạnh tay hơn nữa trong việc xử phạt hành vi vi phạm.
Tối qua ngày 5 tháng 11, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phải điều động một cano và nhiều thợ lặn tới sông Sài Gòn để tìm kiếm nam thanh niên nhảy cầu.
Vụ việc xảy ra khoảng 19 giờ tối tại khu vực cầu Sài Gòn.
Thuộc khu vực quận Bình Thạnh, tp hcm, thời điểm trên một số người thấy nam thanh niên khoảng 30 tuổi đi bộ lên giữa cầu Sài Gòn.
Khoảng 5 phút sau, người này leo qua lan can và nhảy xuống sông.
Phát hiện vụ việc, mọi người hô hoáng kêu cứu nhưng nam thanh niên đã bị nước cuốn mất tích.
Một số nhân chứng cho biết, người nhảy cầu mặc áo màu đen, có râu quai nón.
Khi nhảy, người này để lại một đôi dép màu đen.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã mang bình oxy lặn dưới sông Sài Gòn tìm kiếm nam thanh niên.
Tuy nhiên sau nhiều giờ tìm kiếm đến khuya vẫn chưa có kết quả.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ 6 đối tượng có hành vi sử dụng hung khí như dao.
Mã tấu để đánh nhau gây thương tích mà nguyên nhân xuất phát từ tiếng nẹt bô xe máy.
Theo điều tra, tối ngày 4 tháng 11, Võ Thanh Lâm, 28 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thành phố Thuận An.
điều khiển xe mô tô mang biện kiểm soát sáu mươi một c hai hai nghìn một trăm linh năm
Chở theo một người tên là Điền, chưa rõ lai lịch, đi qua đoạn đường Thuận Giao 29.
Khu phố Bình Giao, phường Thuận Giao.
Cùng lúc này, đối tượng Nguyễn Văn Phúc, 33 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thành phố Thuận An.
Đang ngồi nhậu cùng với một số người hàng xóm ở nhà.
Cho rằng Võ Thanh Lâm có ý nẹt bô xe nên Phúc đã lấy xe mô tô chở theo con trai là Nguyễn Văn Vĩ.
Tuổi đuổi theo xe của Võ Thanh Lâm để đánh nhưng không kịp nên trở về nhà nhậu tiếp.
Bực tức do bị Phúc tìm đánh, Lâm rủ bốn đối tượng mang theo hung khí gồm dao tự chế.
Mã tấu, tuyếp sắt quay trở lại nhà của Phúc để tìm đánh.
Khi thấy Phúc thì cả nhóm đã dùng hung khí xông vào đánh, Phúc đóng cửa trốn vào trong nhà.
Thấy vậy, Lâm cùng nhóm đối tượng dùng gạch đá ném vào cửa nhà Phúc.
Nên Phúc lấy dao tự chế ra để đánh lại.
Trong lúc đánh nhau, cả Phúc và Lâm đều bị thương tích.
Được biết, đối tượng Nguyễn Văn Phúc từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Võ Thanh Lâm có tiền án về tội giết người, cướp tài sản.
Một kẻ trộm xe gắn máy đã bị hiệp sĩ tham gia phòng chống tội phạm công an tỉnh Bình Dương.
Truy đuổi bắt giữ sau hơn 50 km bỏ trốn.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an xử lý theo quy định.
Cụ thể, ngày 5 tháng 11, đội hiệp sĩ nhận được tin báo mất xe Exciter 150 phân khối màu xám.
biển số sáu mươi tám h một mười tám nghìn sáu trăm linh ba từ nạn nhân
03 từ nạn nhân. Khi đến xã An Tây thì.
Xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, đội hiệp sĩ phát hiện chiếc xe như mô tả.
Nên đã tiến hành truy đuổi qua nhiều tuyến đường.
Sau 50 km thì đối tượng chạy đến đường tỉnh 744 thuộc xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng.
Bị ép xe, đối tượng đã bỏ tang vật, chạy bộ và bị bắt giữ.
Bước đầu xác định kẻ trộm là Nguyễn Minh Sơn, sinh năm 1967, ngụ tại Bình Phước.
Hiện Sơn đã được bàn giao cho công an xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng điều tra, xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa hoàn tất hồ sơ để ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Đối với một cơ sở kinh doanh karaoke vì đã lén lút hoạt động trong lúc tỉnh Đồng Tháp.
Đang tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh karaoke.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh về việc áp dụng các biện pháp hành chính.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19.
Trước đó, đêm ngày 31 tháng 10 năm 2021, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tiến hành kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh karaoke Đệ Nhất thuộc phường An Hòa.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp. Qua kiểm tra phát hiện có 20 phòng karaoke đang hoạt động.
Được biết hiện nay trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp, cơ sở kinh doanh karaoke đang tạm dừng hoạt động.
Theo quyết định số 1585 của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc áp dụng các biện pháp hành chính.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19, nhưng cơ sở trên vẫn lén lút hoạt động.
Mặc dù không có nhiệm vụ trong thời điểm khai thác chuyến bay từ Hà Nội đi Phú Quốc.
Song chiếc ô tô 16 chỗ vẫn chạy cắt ngang đuôi máy bay A321 gặp sự cố va chạm.
Tại sân bay Nội Bài vào sáng mùng 2 tháng 11 vừa qua.
Trong quá trình kiểm tra xử lý vụ việc hai máy bay va chạm tại khu vực sân đỗ sân bay Nội Bài.
Thông qua kiểm tra camera giám sát, Cảng vụ Hàng không miền Bắc phát hiện có một ô tô 16 chỗ.
Chạy ngang đuôi tàu bay tại thời điểm xảy ra sự cố.
Cảng vụ hàng không miền Bắc xác định tài xế vi phạm thuộc công ty cổ phần dịch vụ mặt đất Hà Nội.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Xử phạt tài xế 2 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề một tháng.
Áp dụng từ ngày 3 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Thưa quý vị, công ty vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết sẽ nhận đăng ký mua vé tàu Tết Nhâm Dần 2024.
Cho hết ngày 12 tháng 11 và dự kiến là sẽ bán vé Tết từ 8 giờ ngày 15 tháng 11 đến 22 tháng 11.
Cho khách đoàn và.
Hành khách đã bảo lưu tiền vé trong năm 2021.
Theo đó, đối tượng mua vé ưu tiên là các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang nhân dân, trường đại học.
Cao đẳng, khu công nghiệp, khu chế xuất, các tổ chức xã hội, khách đoàn và hành khách đã bảo lưu tiền vé trong năm 2000.
Số lượng đăng ký vé tập thể cả lượt đi và lượt về, mỗi lượt từ 5 vé trở lên.
Khách có nhu cầu liên hệ đăng ký tại các phòng bán vé tại ga Sài Gòn.
Hành khách khi đăng ký mua vé, đại diện các tập thể cần mang giấy giới thiệu, danh sách người đi, bản tổng hợp lượt đi, về.
Danh sách cần ghi rõ họ tên, điện thoại, giấy tờ tùy thân của người đi tàu như căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Giấy khai sinh của trẻ em dưới 14 tuổi, địa chỉ lưu trú của người đi tàu trước khi đi và sau khi xuống tàu.
Hiện công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn vẫn chưa công bố kế hoạch bán vé đại trà cho cá nhân.
Những ngày này, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào cao điểm của đợt triều cường đầu tháng 10 âm lịch.
Dự báo là đỉnh của các đợt triều cường này sẽ xuất hiện trong ngày hôm nay hoặc là ngày mai.
Nhưng ngay từ chiều ngày hôm qua thì nhiều tuyến đường đã bị ngập.
Tại Cần Thơ, khoảng 17 h 30 phút, nước lên nhanh đã gây ngập một số đoạn đường thuộc quận nội ô Ninh Kiều.
Tuy nhiên, đoạn ngập sâu nhất là nút giao thông IC3.
Thuộc quận Cái Răng. Triều cường xuất hiện trùng thời điểm tan giờ làm.
Đã khiến giao thông ở khu vực này bị ủng tắc cục bộ.
Cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã tổ chức điều tiết để các phương tiện đi qua đoạn ngập nước này dễ dàng hơn.
Ở thành phố Vĩnh Long, triều cường cũng gây ngập nhiều tuyến đường vào chiều tối qua.
Một số đoạn nước dâng cao khoảng 20 cm.
Mỗi khi có xe máy hoặc ô tô chạy qua, nước bẩn lại tràn vào nhà của người dân.
Dự báo của các địa phương, đỉnh của đợt triều cường đầu tháng 10 âm lịch sẽ rơi vào ngày 6 và ngày 7 tháng 11.
Mực nước trên sông Hậu tại trạm Cần Thơ có thể vượt báo động 3, giao động từ 2,03 đến 2,08 m.
Người dân đi ra đường nên tránh lúc thủy triều lên trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 giờ sáng và 16 đến 18 giờ chiều.
Cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nhẹ dành cho công nhân người lao động trong khu công nghệ cao tp hcm.
đã chính thức đưa vào hoạt động vào chiều qua ngày năm tháng mười một

Nhận người lao động đang làm việc tại khu công nghệ cao bị mắc Covid-19 trong tình trạng nhẹ.
Hoặc là không triệu chứng, không có bệnh nền và không đủ điều kiện tự cách ly tại nhà.
Đây là dự án xã hội hóa do Chi hội Doanh nghiệp Khu công nghệ cao làm chủ đầu tư.
Với kinh phí đóng góp từ các doanh nghiệp trong và ngoài chi hội.
Tổng đầu tư khoảng 1 tỷ đồng, quy mô 200 giường.
Riêng giai đoạn đầu chỉ bố trí từ 50 đến 70 giường tại tầng 4, 5 Viện Công nghệ cao HUTECH.
Với tổng diện tích sàn 5.000 m2.
Cơ sở thứ hai nằm ở khu chế xuất Linh Trung 2, phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức.
Với quy mô khoảng 250 giường cũng đang được hoàn thiện, lắp đặt các trang thiết bị để chuẩn bị vận hành.
Đồng thời, một cơ sở khác tại khu công nghiệp Đông Nam, Củ Chi, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có quy mô từ 250 đến 300 giường đang được lên kế hoạch xây dựng.
Khu cách ly tập trung được trang bị một số dụng cụ tập thể dục thể thao.
Nhằm giúp cho các bệnh nhân có thể tập luyện nhẹ về thể chất, hỗ trợ tinh thần khi vào khu cách ly.
Hiện nay toàn bộ công nhân trong khu công nghệ cao đã được tiêm hai mũi vaccine.
Việc xây dựng khu thu dung điều trị cho các công nhân lao động mắc Covid-19 có triệu chứng nhẹ.
Sẽ giúp giải tỏa tâm lý đáng kể cho người lao động khi quay trở lại làm việc trong trạng thái bình thường mới.
Những ngày qua, dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó nhiều ổ dịch lớn bị phát hiện từ các công ty có số công nhân lên đến hàng ngàn người.
Để sản xuất an toàn trong tình hình mới, các doanh nghiệp đã nâng mức cảnh báo.
Triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch, ghi nhận tại tỉnh Cà Mau.
Chở nguyên liệu vào nhà máy này, tài xế phải trình hợp đồng, giấy xét nghiệm âm tính có hiệu lực trong 72 giờ.
Quá trình giao tôm, tài xế không xuống xe vì cabin đã được niêm phong.
Công nhân đến làm việc phải luôn đeo khẩu trang, rửa tay xịt khuẩn.
Tần suất lấy mẫu tầm soát covid cũng được nâng lên.
Thay vì 3 tuần lấy mẫu một lần cho 30% công nhân, giờ là 3 ngày.
Như vậy là một người sẽ là 9 ngày mới test một lần.
Thì tôi nghĩ.
Nó cũng tạm được chứ không bây giờ để tới 21 ngày, gần một tháng.
Thì anh bị nhiễm, mức độ lây lan của nó sẽ rất là nhiều.
Cà Mau có 50 doanh nghiệp chế biến thủy sản xuất khẩu.
Sản xuất trong điều kiện dịch bệnh nên các doanh nghiệp đã chủ động nâng phương án phòng dịch lên mức cao nhất.
Bên cạnh các giải pháp như đo thân nhiệt, xét nghiệm tầm soát covid.
Hệ thống nhà xưởng cũng được sắp xếp lại theo hướng giãn cách ít người.
Tự doanh nghiệp phải tổ chức cái điều này.
Và thứ hai là hệ thống y tế chúng tôi phải tăng cường cái giám sát.
Khi có trường hợp dương tính xảy ra thì chúng ta phải hết sức nhanh chóng khoanh ngay cái khu vực đó lại.
Và chúng ta tiến hành xét nghiệm thật nhanh.
Điều đáng mừng là các công nhân đều có ý thức chấp hành các quy định phòng dịch.
Vừa bảo vệ sức khỏe cho bản thân, vừa giúp nhà máy duy trì hoạt động.
Dịch bệnh này mà còn được đi làm, còn đứng đi làm là hạnh phúc lắm rồi.
Suy nghĩ như vậy mà mình nên có một ý thức rất là cao để thực hiện cho nó đúng.
Sự chủ động của doanh nghiệp và sự hỗ trợ của ngành chức năng.
Đã giúp Cà Mau ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh.
Một doanh nghiệp thủy sản có ca mắc Covid 19 mới đây.
Đều đã được khoanh vùng cách ly hẹp ở một phân xưởng.
Nhờ đó nhà máy vẫn tiếp tục sản xuất thay vì đóng cửa toàn bộ như trước đây.
Lãnh đạo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết.
Đoạn trên cao dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Dự kiến sẽ khai thác vào cuối năm nay.
Song đến nay đã chính thức lùi đến cuối năm sau.
Báo cáo của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội cho thấy.
Hiện dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội đạt khoảng 74% tiến độ.
Trong đó đoạn 8,5 km đi trên cao đạt 89.
Đoạn 4 km đi ngầm đạt 32.
Dự kiến sẽ đưa vào khai thác vận hành đoạn trên cao vào tháng 12 năm 2022.
Đối với đoạn ngầm, tiến độ tổng thể đạt 33.
Đã tiến hành thi công trên tất cả các hạng mục nhà ga ngầm.
Trừ một số vị trí vướng mắc về mặt bằng.
Nhà thầu thông báo tạm dừng thi công với lý do để giảm thiểu thiệt hại.
Cho các bên do vướng mất mặt bằng.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Vừa đưa đề xuất 3 phương án đầu tư hệ thống thu phí không dừng ETC.
Trên 4 tuyến cao tốc do VEC quản lý.
Đó là Cầu Rẽ Ninh Bình, Nội Bài Lào Cai, Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Cụ thể, cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Sẽ đầu tư 12 làn, cao tốc Nội Bài Lào Cai 70 làn.
Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi 36 làn.
Trong quá trình khai thác vận hành.
Tùy theo nhu cầu thực tế sẽ bổ sung các làn etc nếu cần thiết.
Theo VAC, qua thời gian theo dõi lượng phương tiện sử dụng dịch vụ ETC.
Trên các tuyến cao tốc VEC và năng lực thông qua của hệ thống ETC.
So với hệ thống thu phí hiện tại.
Dự kiến tổng số làn được phân kỳ đầu tư trên 4 tuyến cao tốc VEC đang khai thác là 140 làn.
Từng bước mở cửa trở lại, ngành du lịch Việt Nam sẽ thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Theo ba giai đoạn bắt đầu từ tháng 11 năm nay.
Giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021.
Thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch.
Được lựa chọn tại thành phố Phú Quốc, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ninh.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022.
Mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Kết nối các điểm đến thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp với các điểm đến tại 5 địa phương.
Ở giai đoạn 1, sau khi khách du lịch đã hoàn thành chương trình du lịch.
Tại điểm đến đầu tiên trong thời gian 7 ngày.
Giai đoạn 3 mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu giai đoạn 3 sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu tiên.
Kể từ ngày 4 đến ngày 10 tháng 11.
Thành phố Đà Nẵng tổ chức chương trình tuần lễ khuyến mãi kích cầu mua sắm.
Với hơn 5.000 mặt hàng khuyến mại tại các loại.
Hoạt động này nhằm kích cầu tiêu dùng nội địa.
Và thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Sau một thời gian dài ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tuần vàng, ngày vàng và giờ vàng khuyến mại.
Là điểm nhấn tại chương trình kích cầu khuyến mại tiêu dùng năm nay.
Với hơn 5.000 mặt hàng.
Người tiêu dùng có thể được hưởng lợi và giảm giá từ 30.
Cùng với đó, nhiều mặt hàng do doanh nghiệp Việt Nam sản xuất.
Cũng được lên kệ sẵn sàng phục vụ khách hàng.
Hiện nay thì do ảnh hưởng của dịch Covid-19 trên cái.
Của nhân dân cũng có những mức hạn chế.
Chính vì vậy mà có hoạt động về sản xuất kinh doanh.
Buôn bán của các cơ sở kinh doanh.
Các trung tâm phân phối mua sắm.
Thì hiện nay là nó cũng có những cái hạn chế nhất định.
Chính vì vậy mà mình tổ chức cái chương trình này thì sẽ.
Nó sẽ giúp cho cái doanh nghiệp đẩy mạnh được cái việc bán hàng.
Để sớm khôi phục lại hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Ngoài 15 trung tâm thương mại siêu thị lớn.
Ngành công thương Đà Nẵng cũng đưa vào trưng bày.
Giới thiệu sản phẩm OCCOP.
Sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Chỉ trong ngày đầu tham gia chương trình.
Các sản phẩm OCCOP như nước mắm Nam Ô.
Chả lụa, bánh tráng của các làng nghề truyền thống.
Đã thu hút được sự quan tâm của người tiêu dùng.
Chúng tôi mong muốn là thông qua các chương trình hội chợ.
Khách hàng hiểu hơn về nước mắm truyền thống.
Quay lại sử dụng nước mắm truyền thống.
Qua đây là nhiều người dân biết hơn.
Nên là cũng có là nhiều cơ sở lớn.
Nhiều cái chỗ siêu thị.
Người ta họ cũng là.
Ký hợp đồng với mình.
Đã nhận được hai cái hợp đồng.
Tuần lễ khuyến mãi kích cầu tạo điều kiện.
Để người tiêu dùng mua sắm hàng hóa thiết yếu.
Với chất lượng giá cả phù hợp.
Và được hưởng nhiều chương trình trợ giá tiêu dùng tốt nhất trong năm.
Đây cũng là cơ hội để doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tăng năng lực sản xuất, vực dậy thị trường.
Sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.